Và tiếp tục đâm em của họ của mình để giết người, để che giấu cái hành vi phạm tội của bị cáo. Hiện nay á, thì trên địa bàn thành phố tỉnh Bình Định á, là có rất nhiều các cái tội mà giết người, giết người thân của mình cũng như cố gây thương tích xảy ra bức xúc trong dư luận xã hội. Tại Bình Định, trong năm 2019 đã xảy ra 8 vụ giết người, một vụ đe dọa giết người, 4 vụ vô ý làm chết người, 2 vụ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Hầu hết số vụ việc trên giữa hung thủ và nạn nhân là người quen biết và hơn một nửa là người thân trong gia đình, quan hệ gần gũi.
Đơn cử như trường hợp bị cáo Đoàn Hữu Cường, chú huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, phải nhận bản án 10 năm tù về tội giết người.
Vào ngày 13 tháng 1 năm 2019, chỉ vì mâu thuẫn trong lúc đám tiệc, Cường đã dùng dựa đuổi chém bác ruột là ông Đoàn Văn Quân, trú cùng địa phương đến bất tỉnh. Anh em.
Vì xung đột bất hòa trong cuộc sống làm cho mối quan hệ của những người thân họ hàng căng thẳng.
Khi không kiềm chế được cơn giận, dễ dẫn đến những hành động đáng tiếc.
Do vậy, các gia đình cần phải quan tâm, nắm bắt để kịp thời giải tỏa xung đột, mâu thuẫn.
Quan trọng hơn cả, chính bản thân mỗi cá nhân trong quan hệ sinh hoạt, trong cuộc sống nên có sự tôn trọng.
Nhường nhịn lẫn nhau là mấu chốt của việc phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm nguy hiểm này.
Sáng qua, tại đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang đoạn chạy qua xã Quang Châu, huyện Việt Yên.
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông và đội quản lý thị trường số.
9, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Giang đã phát hiện và xử lý xe ô tô chở số lượng lớn hàng hóa nhập từ nước ngoài.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 19B 11563 có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện 500 kg hướng dương, 240 chai xì dầu, 130 kg bánh kẹo các loại nhập lậu.
Toàn bộ số hàng hóa này do nước ngoài sản xuất và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa trên xe là hơn 35 triệu đồng.
Chủ hàng là Nguyễn Văn Tùng, kiêm lái xe ở thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Và Phạm Văn Tiến chú tại xã Lãng Sơn, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Chủ hàng khai nhận mua gom số hàng trên tại tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó đem về quận Long Biên, thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Công an tỉnh Bắc Giang đã lập biên bản và bàn giao cho đội quản lý thị trường huyện Việt Yên.
Xử phạt vi phạm hành chính, đồng thời buộc tiêu hủy hàng hóa vi phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thị Hồng Châu, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bến, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh về tội đánh bạc.
Cũng liên quan đến tội đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Lê Thanh Hùng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Phú, xã Phú Sơn.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Lý Thi, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Trường Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Đồng Nai.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
tuyên bố không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của luật